Sau khi xuống sân bay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã có buổi giao lưu với huấn luyện viên trưởng.
Vào đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam tại Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đây là hoạt động đầu tiên của Tổng thống Hàn Quốc trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Đón tiếp Tổng thống Hàn Quốc có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Và các thành viên của đội tuyển U23 Việt Nam.
Tham dự buổi giao lưu, Tổng thống Hàn Quốc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao đổi áo đấu.
Và bóng thi đấu của hai đội tuyển quốc gia, đồng thời cùng với huấn luyện viên trưởng Park Hang Seo.
Và đội trưởng đội tuyển U23 Việt Nam Lương Xuân Trường tiến hành giao bóng tượng trưng.
Đây là hành động thể hiện tinh thần hữu nghị, gắn bó hợp tác trong lĩnh vực thể thao giữa hai quốc gia.